Dịch bệnh bùng phát cuối tháng 7 khiến các hãng hàng không vừa chớm gượng dậy sau đợt bùng phát dịch bệnh đầu tiên.
Thì lại rơi vào cảnh khó khăn trồng chất khó khăn.
Các hãng hàng không mất hẳn cơ hội khai thác cao điểm du lịch hè 2020, chuyển ngay vào giai đoạn thấp điểm.
Dù đã nỗ lực thực hiện mọi giải pháp để hạn chế thiệt hại.
Tuy nhiên, hiện tất cả các hãng hàng không đều rơi vào cảnh suy kiệt dòng tiền nghiêm trọng.
Mặc dù các hãng hàng không đã nỗ lực thực hiện mọi giải pháp để hạn chế thiệt hại.
Tuy nhiên, dòng tiền vẫn tiếp tục thâm hụt.
Kết quả sản xuất kinh doanh được các hãng hàng không công bố cho thấy tình hình tệ nhất trong lịch sử hoạt động.
Đơn cử như Vietnam Airlines, 6 tháng lỗ khoảng 6.500 tỷ đồng.
Vietjet là hãng hàng không có nhiều giải pháp vượt dịch hiệu quả, rất đáng ghi nhận.
Nhưng 6 tháng đầu năm 2020 cũng lỗ vận chuyển hàng không.
1.440 tỷ đồng. Kết quả kinh doanh 6.
Tháng đầu năm của năm 20 thì Vietjet đã ghi nhận cái số lỗ vận tải hàng không lần đầu tiên.
Sau 9 năm hoạt động kể từ tháng 12 năm 2000.
Sau cái biến cố thứ hai từ cái đại dịch mà xảy ra ở Đà Nẵng.
Nó tấn công thẳng vào các cái đường bay nội địa. Thì chúng tôi mong muốn rằng là có cái sự hỗ trợ được nhiều hơn.
Dịch COVID-19 bùng phát trở lại đã làm khách hàng lo ngại bay.
Khiến ngành hàng không vốn khó khăn lại càng thêm khó khăn.
Do đó, theo các chuyên gia, để vực dậy ngành hàng không vào giai đoạn này.
Các gói hỗ trợ của chính phủ cần được kéo dài với thời gian lâu hơn.
Tôi nghĩ rằng về mặt thời gian cái chương trình này nó cũng phải kéo dài khoảng 18 tháng, 24 tháng.
Bây giờ chúng ta hình dung cái Covid nó sẽ ảnh hưởng đến các hãng không.
Nó dài như thế nào thì cái chương trình này nó cũng phải dài tương tự như thế.
Thì nó mới có cái ý nghĩa về thực chất.
Hỗ trợ trong thời gian đại dịch là quan trọng, hỗ trợ thuế phí, vốn vay lãi suất ưu đãi.
Cũng quan trọng.

Chế để hãng hàng không được hoạt động trong điều kiện mới còn quan trọng hơn.
Ngành y tế cần phối hợp chặt chẽ hơn nữa với ngành hàng không để mà nhận diện.
Nắm bắt các nguy cơ, chủ động phòng tránh cũng như là chuẩn hóa.
Tiếp tục các quy trình kiểm dịch, các quy trình kiểm tra sức khỏe.
Xuất nhập cảnh cho hành khách để từ đó mà giúp ngành hàng không có cái thương hiệu vững chắc.
Để mà tiếp tục mở cửa rộng hơn với các đối tác khác.
Hỗ trợ của chính phủ không chỉ giúp hãng hàng không.
Mà còn giúp ngành hàng không sớm vượt qua khó khăn.
Đóng góp thiết thực cho ngân sách và phát triển kinh tế.
Theo một số các chuyên gia kinh tế.
Người ta đánh giá rằng là cái tăng trưởng của hàng không từ 2 đến.
Sẽ mang lại cái tăng trưởng cho GDP khoảng là đâu đó.
Việc mở lại các đường bay quốc tế từ ngày 15 tháng 9 được kỳ vọng.
Sẽ tạo cú hích mới cho thị trường hàng không đang khá trầm lắng do làn sóng COVID-19 lần hai.
Tuy nhiên, vẫn cần thêm những chính sách hỗ trợ mang tính dài hơi hơn.
Để có thể giúp ngành hàng không phục hồi.